Vụ mùa 2018, Yên Bái bị ảnh hưởng liên tiếp hai cơn bão số 3 và số 4, trong đó nghiêm trọng nhất là ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3 ngay trong giai đoạn lúa hè thu vừa mới gieo cấy.
Mặc dù vậy, bằng nhiều quyết tâm nỗ lực của người nông dân và các cấp lãnh đạo, năng suất lúa tại Yên Bái vẫn đạt gần 5 tấn một hecta.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, trong 22.501 ha lúa xuống giống vụ mùa, hoàn lưu cơn bão số 3 đã gây thiệt hại trên 2.700 ha lúa, hoa màu, trong đó có trên 458 ha lúa bị vùi lấp và cuốn trôi không thể khắc phục được.
Sở đã kịp thời thực hiện các phương án khắc phục hậu quả mưa lũ và khôi phục sản xuất.
Nhờ đồng bộ các biện pháp, tỉnh Yên Bái đã khắc phục được 660 ha, diện tích lúa cho thu hoạch gần 22.300 ha.
Đến nay thu hoạch được gần.
Ha lúa mùa, năng suất lúa trung bình vẫn đạt 46,44 tạ trên một hectare, tăng 0,9 tạ so với năm hai nghìn mười.
Hiện nay ngành đang chỉ đạo các địa phương vận động bà con nông dân tranh thủ thời tiết thuận lợi, thu hoạch nhanh diện tích lúa mùa theo phương châm xanh nhà hơn già đồng để tận dụng đất sản xuất cây vụ đông.